Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ dập tắt đợt dịch này càng nhanh càng tốt để ổn định đời sống và ổn định sản xuất tại tp hcm.
Trong 2 ngày cuối tuần, thành phố Hồ Chí Minh đã dốc toàn lực cho hai nhiệm vụ trọng tâm là lấy mẫu xét nghiệm tầm soát diện rộng và tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho người dân.
Với sự tăng cường của lực lượng các cơ sở y tế của bộ ngành, lực lượng vũ trang trên địa bàn, cùng toàn bộ lực lượng y tế thành phố.
Trong hai ngày 26 và 27 tháng 6, hơn 1.500 đội tiêm vaccine và 1.000 đội lấy mẫu xét nghiệm đã khẩn trương triển khai công tác tại 22 quận huyện thành phố.
Việc lấy mẫu xét nghiệm tập trung ở 5 quận huyện có số ca mắc cao là quận 8, Bình Tân, Tân Phú, Hóc Môn và Bình Chánh.
Thành phố dự kiến mỗi ngày lấy 500.000 mẫu xét nghiệm, trong khi đó chiến dịch tiêm hơn 830.000 liều vaccine đang nỗ lực hoàn tất.
Đến tối ngày 26 tháng 6 đã có 630.000 người được tiêm.
Để công tác tiêm chủng đảm bảo an toàn.
Và đúng tiến độ, không để xảy ra tình trạng tập trung đông người tại điểm tiêm và thiếu sự phối hợp giữa các lực lượng.
Ubnd tp Hcm đã yêu cầu lãnh đạo của từng bệnh viện, từng đơn vị tham gia, giám sát và đôn đốc công tác tiêm chủng tại hiện trường. Trong những ngày vừa qua thì các anh chị thấy một cái nguồn nhân lực như thế thì chúng ta có những đáp ứng được cái những yêu cầu trong khi chúng ta.
Đến trưa ngày 27 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận trên 3.000 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng, là địa phương đứng thứ hai về số ca mắc trong đợt dịch thứ tư này.
Chỉ sau Bắc Giang, nỗ lực tiêm ngừa vaccine và lấy mẫu xét nghiệm tầm soát diện rộng giúp thành phố Hồ Chí Minh khoanh vùng truy vết các chuỗi lây nhiễm.
Tiến tới chặn đứng đợt dịch đang lây lan này để thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ bằng mọi cách nhanh nhất ngăn chặn dịch bệnh tại thành phố.